Nên là sau nhiều ngày chưa được thông quan, các xe ô tô chở thanh long đã quay đầu tìm nguồn thu tiêu thụ tại nội địa.
Và ngay tại thủ đô Hà Nội, trong những ngày này thì có rất nhiều xe bán với giá rẻ và được người dân ủng hộ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những tấm băng rôn kiểu như thế này xuất hiện nhiều trên tuyến phố Hà Nội những ngày này.
Có đi ghé qua đây thì mua ủng hộ cho người dân miền trong, rẻ so.
Với ngày thường là mấy chục nghìn.
Cái này thì tôi thấy là ở cái mức nó rẻ nhất.
Bán lẻ là 7.000 một cân, nếu bán cả hộp thì là thành giá 5.000.
Tại nhiều điểm từ nội thành đến ngoại thành Hà Nội, ai cũng thấy cảnh giải cứu như thế này.
Một kg thanh long bán lẻ bình thường có giá giao động từ 20 đến 25 ngàn đồng.
Thì nay chỉ có giá 5 thậm chí 3 một kg loại hai.
Hàng Thanh Long là hàng đẹp của Trung Quốc, rất là hàng chuẩn luôn, hàng là rất là ngon luôn.
Bây giờ là nói chung ra là do sự cố này là nó mới rỉ cái này, bây giờ mình bán cái giá chúng qua là cũng nhờ bà con ủng hộ kiếm dầu.
Thực tế là nếu mà không qua cửa khẩu không đóng á thì cửa khẩu Khang Lan mình ăn không bao giờ nổi, Việt Nam mình ăn không nổi tiền đâu.
Nên là bây giờ cũng cố gắng ráng bán rồi kiếm cái tiền tổn về giúp đỡ cho bà con.
Cũng kiểu người chia sẻ ra một chút để kiếm tiền tổng mình về, tiền dầu mình về thôi.
Không chỉ thanh long, trong những ngày qua, người dân đang phải hỗ trợ giải cứu mít, dưa hấu.
Từ việc giải cứu diễn ra hàng năm như thế này, bài toán về quy hoạch vùng nguyên liệu.
Việc tính toán đầu ra ổn định luôn là vấn đề cấp thiết.